Trong những ngày nắng nóng cao điểm, bến đò Thúy Lĩnh bên sông Hồng chảy qua địa phận phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội bỗng trở thành bãi tắm tự phát, nơi vui chơi giải nhiệt cho rất nhiều người dân.
Tuy nhiên, việc tắm sông tự phát như thế này cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khó có thể lường trước, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thanh niên, trẻ em, thậm chí là cả những người lớn tuổi, cứ mỗi buổi chiều lại kéo nhau ra bến đò Thùy Lĩnh bên sông Hồng để tắm sông. Đặc biệt là trong thời tiết nóng nực, oi bức của những ngày đầu hè như thế này.
Theo ghi nhận của phóng viên, bãi tắm tự phát đông nhất vào khoảng 5 giờ 30 đến 6 giờ chiều. Khi nắng đã gần tắt hẳn, người dân kéo nhau ra đây.
Không chỉ để tắm sông mà còn để hóng gió, lấy chỗ cho trẻ em vui chơi. Bể bơi cũng có cái hay của nó, có cái hạn chế của nó, nhất là bể bơi ở đa số của bể bơi ở Hà Nội nó nhỏ.
Và cái tầm này là nhiều người bơi nên là những người biết bơi như chúng tôi thì là không thích bơi ở trong bể bơi vì nó chật. Thứ hai là cái nước ở trong bể bơi nó cũng nhiều cái hóa chất clo ra, cảm giác khi đã bơi ở sông Hồng rồi thì không muốn bơi ở bể bơi nữa. Nước sông Hồng nói chung là trông thì nó đục cái thôi nhưng mà xuống bơi nó không đục đâu, và cái vị nước nó ngọt và nó mát lắm. Vì mới bắt đầu kỳ nghỉ hè nên hầu hết người tắm sông đều là các trẻ em nhỏ. Tuy nhiên, điều đáng nói là hầu như không có em nhỏ nào sử dụng các thiết bị bảo hộ an toàn như phao bơi hay áo bơi.
Theo người dân trong khu vực, đoạn sông này khá sâu, dòng chảy phức tạp nên việc tắm sông cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Đặc biệt đối với những người không biết bơi và trẻ nhỏ.
36 độ trở lên thì là cho các cháu ra đây gọi là vừa hóng mát mới vừa tắm để tránh cái nắng, cái nóng. Ra đây thì tắm thì tất nhiên là nguy hiểm vì là sông nước nó chảy, thế nhưng mà đại khái là phải có người lớn kèm hoặc là có phao, có phải có bố mẹ hoặc các anh chị hoặc là có ông bà phải theo chứ. Việc tắm sông tự phát như thế này không chỉ nguy hiểm đối với trẻ em và những người không biết bơi, mà còn tiềm ẩn rất nhiều những nguy cơ về an toàn vệ sinh, nguy cơ về các bệnh da liễu.
Chính quyền, các cơ quan chức năng và hơn hết là chính bản thân người dân cần nhận thức những mối nguy hiểm tiềm ẩn từ những hành động tự phát như thế này để có những biện pháp bảo đảm an toàn cho con em và chính bản thân mình.